Thưa quý vị và các bạn, những ngày qua thì thông tin về hoạt động của Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB.
Đang thu hút sự chú ý của dư luận.
Đến ngày hôm nay thì đại diện ngân hàng này cho biết hiện đã kiểm soát được tình hình.
Thanh khoản ngân hàng đang giữ ổn định và đảm bảo quyền lợi ích của người gửi tiền đúng theo quy định của pháp luật.
Vụ việc này thì xuất phát từ một thông tin thất thiệt, sai sự thật được lan truyền trên mạng xã hội Facebook.
Khiến nhiều người dân đến ngân hàng SCB để rút tiền.
Và hiện cơ quan chức năng Bộ Công an đang tiến hành củng cố hồ sơ để xử lý.
Trên cộng đồng mạng, nhiều ý kiến đã bày tỏ sự bức xúc đối với hành vi của đối tượng.
Tung tin gây hoang mang cho dư luận, đồng thời cũng mong muốn người dân và các nhà đầu tư.
Hãy tỉnh táo và kiểm chứng trước những thông tin trên mạng xã hội để tránh ảnh hưởng đến quyền lợi của mình.
Người này phải bị trừng trị thích đáng với việc mình làm.
Tung tin sai làm người gửi tiền đứng ngồi không yên.
Trường hợp này phải khởi tố và bắt bồi thường thiệt hại cho ngân hàng SCB.
Và những người mất lãi khi rút tiền trước hạn.
Có vậy mới không còn những người gây hoang mang xã hội.
Tất cả mọi hành vi đăng tải, chia sẻ, tan phát hoặc đồng thuận bình luận với tin giả.
Tin sai sự thật, gây hoang mang dư luận, ảnh hưởng tiêu cực tới an ninh trật tự.
Đều cần phải bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Rất nhiều những ý kiến bất bình được đông đảo cư dân mạng bày tỏ.
Trước hành vi của Nguyễn Kiên Quyết.
Tuổi tại Hà Nam. Đây là người đã đăng tin thất thiệt liên quan đến hoạt động của các ngân hàng.
Tại trụ sở công an, Quyết thừa nhận đã tự ý soạn thảo, đăng tải, bình luận các thông tin thất thiệt trên.
Trước đó, vào ngày 8 tháng 10, sau khi xuất hiện thông tin sai sự thật.
Ngân hàng Nhà nước ngay lập tức đã đưa ra khuyến cáo người gửi tiền.
Không nên rút tiền trước hạn, tránh ảnh hưởng đến quyền lợi của người gửi tiền.
Sự việc này tiếp tục là bài học cảnh tỉnh đối với nhiều người dân và các nhà đầu tư.
Nhiều người chỉ tin vào tin đồn mà đã rút tiền trước kỳ hạn, mất lãi bao nhiêu lâu nay.
Tâm lý đám đông thật đáng sợ, mọi người đã thấy bị thiệt hại chưa?
Cần phải rất cẩn trọng trước những thông tin trên mạng xã hội như thế, nếu không tiền mất.
Vụ việc này đã có không ít người rút tiền từ ngân hàng này sang ngân hàng khác.
Cần phải xử lý những trường hợp lôi kéo như vậy.
Trước những hoạt động liên quan đến ngân hàng hiện nay, đại diện Ngân hàng Nhà nước cho biết.

nhiều người đã đưa ra nhiều giải pháp để đảm bảo an toàn hoạt động của các tổ chức tín dụng
Và sẽ tiếp tục tăng cường các giải pháp trong thời gian tới.
Tiền gửi của người dân là tài sản cá nhân và được đảm bảo quyền lợi và lợi ích hợp pháp.
Nhiều ý kiến cư dân mạng cũng cho rằng.
Việc tăng cường các nguồn lực bảo đảm quyền và lợi ích của khách hàng.
Là điều rất cần thiết và quan trọng vào thời điểm này.
An toàn hoạt động của các ngân hàng, tổ chức tín dụng là vấn đề rất quan trọng.
Vì vậy, Ngân hàng Nhà nước và các bộ ngành chức năng.
Cần có nhiều biện pháp, chính sách để đảm bảo an toàn cho cả hệ thống.
Cần phải đảm bảo có những biện pháp xử lý trong những tình huống phát sinh như thế này.
Để đảm bảo quyền lợi của người gửi tiền tại ngân hàng.
Cũng như hoạt động ổn định của ngân hàng.
Cần phải rất cẩn trọng với những thông tin trên mạng xã hội.
Và đề nghị xử lý nghiêm những đối tượng đã có hành vi tung tin.
Gây hoang mang dư luận, tác động xấu đến hoạt động của các ngân hàng.
Tình hình an ninh trật tự xã hội.
Đây là vấn đề đang nhận được sự quan tâm lớn trên cộng đồng mạng.
Còn ý kiến của bạn về vấn đề này ra sao?
hãy chia sẻ trên fanpage truyền hình công an nhân dân